Để đảm bảo an toàn sức khỏe cho người dân trước vấn nạn thực phẩm bẩn.
Thực phẩm không rõ nguồn gốc, ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Sở Công Thương tp Hcm đã triển khai đề án quản lý, nhận diện và truy xuất nguồn gốc thịt heo.
Và công bố 349 điểm bán trên địa bàn thành phố, phục vụ nhân dân trong dịp Tết Đinh Dậu.
Từ nay, người tiêu dùng thành phố Hồ Chí Minh có thể mua sản phẩm thịt lợn và truy xuất nguồn gốc.
Tại các hệ thống phân phối hiện đại gồm Saigon Corp, Satra, Vissan, Cocomax, Ochan, Aeon Citymax và Queenland.
Nhằm giúp người tiêu dùng nhận biết các điểm bán tham gia đề án quản lý, nhận diện và truy xuất nguồn gốc thịt heo.
Tất cả các đơn vị kinh doanh, nhà bán lẻ đều treo băng rôn trước cổng.
Đồng thời tại quầy hàng trưng bày, giới thiệu sản phẩm có dán tem truy xuất nguồn gốc.
Và thiết kế thiết bị truy xuất nguồn gốc bên cạnh để người tiêu dùng dễ dàng kiểm tra đối chứng.
Đề án tập trung nhất của sở chúng tôi sẽ triển khai vào dịp Tết này.
Đó là đề án quản lý, nhận diện và truy xuất nguồn gốc thịt heo để tổ chức lại thị trường thịt heo.
Và làm thế nào để cho người dân khi mua được cái sản phẩm thịt heo thì có thể sử dụng dễ dàng cái điện thoại thông minh.
Đã được tải các ứng dụng miễn phí trên mạng internet về và truy xuất vào cái con tem.
Truy xuất thì có biết được ngay là cái nguồn gốc của miếng thịt heo của mình mua nó xuất phát từ cái trang trại nào.
Được giết mổ tại cái lò giết mổ nào, được giết mổ lúc mấy giờ, vân vân.
Đã qua những cái đầu mối kinh doanh nào để từ đó chúng tôi tái lập lại cái trật tự của thị trường thịt heo hiện nay.
Đồng thời là gia tăng cái niềm tin của người tiêu dùng, vì sản phẩm thịt heo cũng là cái sản phẩm có cái nhu cầu tiêu thụ rất là lớn vào dịp Tết.
Thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng đề án quản lý, nhận diện và truy xuất nguồn gốc thịt heo sẽ thành công.
Từ đó tạo cơ sở để triển khai các mặt hàng thiết yếu khác.
Trong đó, sự hưởng ứng của người tiêu dùng đóng vai trò quan trọng, góp phần đẩy lùi các sản phẩm không bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm ra khỏi thị trường.